Này là phục vụ cho người dân, mà người dân người ta không tham gia là coi như mình thất bại.
Xây dựng chính quyền điện tử, từ đó làm nòng cốt để xây dựng đô thị thông minh.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi giao tiếp với chính quyền địa phương.
Đây là một trong những vấn đề cốt lõi trong tiến trình xây dựng đô thị thông minh của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện thành phố đã triển khai mô hình thu nhỏ đô thị thông minh đến 24 quận huyện.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Mỗi địa phương có cách triển khai, thực hiện khác nhau.
Nhưng quan trọng hơn cả, vẫn phải lấy người dân làm trung tâm.
Cần chủ động tuyên truyền để người dân hiểu đầy đủ về việc xây dựng đô thị thông minh trên mỗi địa bàn.
Thưa quý vị khán giả, ứng dụng công nghệ vào công tác quản lý.
Đang được các địa phương tại tp hcm tập trung triển khai nhanh.
Và mới đây, tại quận 9 đã đưa vào vận hành trung tâm thông tin.
Chỉ huy, giám sát camera an ninh trên địa bàn.
Đây là một trong những địa phương đầu tiên tại thành phố.
Khai thác hệ thống camera giám sát vào công tác tiếp nhận.
Xử lý các vụ việc liên quan đến tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Thông qua hệ thống camera giám sát này, Công an quận 9 đã dựng nhiều tình huống giả định.
Như quan sát, phát hiện nhiều đối tượng khả nghi có hành vi cướp giật tài sản.
Bộ phận trực giám sát camera rất nhanh chóng kết nối thông tin với các lực lượng chức năng.
Triển khai kịp thời các biện pháp xử lý, không để vi phạm an ninh trật tự xảy ra.
Camera giám sát để công an nắm rõ được tình hình trật tự an ninh, đúng ra là làm từ rất lâu rồi. Nếu có camera giám sát, chắc chắn sẽ hạn chế được các tệ nạn hoặc trộm cắp về đêm. Quận 9 hiện là quận có diện tích lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Và đang trong giai đoạn đô thị hóa mạnh mẽ.
Cùng với đó là tình hình an ninh trật tự cũng còn diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, đây cũng là quận được thành phố xác định là địa bàn chiến lược phát triển kinh tế.
Ở vị trí Đông Bắc, là trung tâm phát triển các lĩnh vực dịch vụ, văn hóa, giáo dục, đào tạo.
Khoa học công nghệ kỹ thuật cao của thành phố Hồ Chí Minh.
Chính vì vậy, việc bảo đảm an ninh trật tự luôn được địa phương đặc biệt quan tâm. Trước đây trong cái hệ thống camera mà.
Từng phường lắp đặt thì nó phân tán, nó không có tập trung và mỗi nơi thì làm theo một cái cấu hình rồi một cái kỹ thuật khác nhau.
Do đó thì cái việc mà kết nối, khai thác và phục vụ cho cái công tác.
Nhất là cái công tác mà phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm cũng như truy xét các vụ án gặp rất là nhiều khó khăn.
Tuy nhiên là với một cái tính năng tác dụng và cái kỹ thuật mới như hiện nay.
Chúng tôi hy vọng rằng sẽ có nhiều cái rất thuận lợi trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt đó là công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm ngay từ đầu.
Không chỉ là để cho cái vụ việc xảy ra rồi, rồi lúc đó chúng ta mới đi vào truy xét.
Các cái dữ liệu mà tích hợp được từ các hệ thống camera là những dữ liệu hình ảnh trực quan.
Sẽ giúp hỗ trợ rất là nhiều cho các cái hoạt động, đặc biệt là những hoạt động trong đảm bảo an ninh trật tự.
Đề án xây dựng khu đô thị sáng tạo phía Đông đang được thành phố Hồ Chí Minh tập trung triển khai thực hiện.
Và việc ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý hành chính.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Tại khu vực này là điều tất yếu.
Bởi ở đây có nhiều thuận lợi về công nghệ sáng tạo và nguồn nhân lực.
Hiện trung tâm giám sát hình ảnh camera tại quận 9 đang ở giai đoạn 1.
Và địa phương đang tiếp tục đầu tư mở rộng cho giai đoạn 2.
Với hàng trăm mắt camera được trang bị mới, kết hợp giải pháp phân tích, trực quan dữ liệu.
Nâng cao cái mức độ thông minh của cái hệ thống camera.
Lúc đó người ta gọi nôm na gọi là các cái mắt thần.
Khi mà các camera không những chỉ đưa chúng ta hình ảnh.
Mà có thể giúp phân tích dữ liệu tự động.
Thì hiện nay tất cả các đề án các quận huyện đang xây dựng đều hướng theo các cái bước đó.
Cho đến nay, tp Hcm đã hình thành được 3 trung tâm giám sát camera.
Thành phố tiếp tục triển khai, lắp đặt camera an ninh phủ sóng trên diện rộng.
Tất cả đều hướng đến mục tiêu bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội tại địa bàn cơ sở. Thưa quý vị, nội dung.
hãy bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé